Câu lạc bộ Hà Nội và câu lạc bộ Ceres Neros đại diện đến từ Philippines.
Đã bước vào trận bán kết lượt về AFC Cup 2019.
Với kết quả hòa 1-1 trên sân khách, câu lạc bộ Hà Nội tràn đầy cơ hội đi tiếp.
Khi trận bán kết lượt về đường thi đấu trên sân Hàng Đẫy.
Câu lạc bộ Hà Nội chủ động tấn công ngay khi tiếng còi khai cuộc.
Và tạo ra nhiều cơ hội nguy hiểm trong suốt hiệp 1 nhưng chưa thể ghi bàn.
Phút 60 của hiệp thi đấu thứ hai, tiền đạo Oma đã có bàn thắng mở tỷ số trận đấu.
Đến phút thứ 64, câu lạc bộ Hà Nội tiếp tục nhân đôi cách biệt.
Sau nhiều nỗ lực, phút 85, câu lạc bộ Ceres ghi được bàn thắng rút ngắn tỷ số.
Với kết quả thắng 2-1 ở lượt về và thắng chung cuộc 3-2.
Đồng nghĩa với việc câu lạc bộ Hà Nội giành quyền vào chơi trận chung kết AFC Cup 2019.